Sáng nay, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác đã làm việc với Tỉnh ủy Quảng Nam về công tác nội chính.
Và kết quả thực hiện công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc lưu ý, tỉnh ủy cần tiếp tục quán triệt.
Thực hiện tốt chỉ thị số 46 và kết luận số 32 của Bộ Chính trị.
Đồng thời nhấn mạnh, sắp tới Tỉnh ủy Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo Ban Nội chính Tỉnh ủy và các cơ quan trong ngành nội chính tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát nhằm ngăn ngừa không để xảy ra sai phạm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tỉnh ủy cần tập trung chỉ đạo các cơ quan nội chính tiếp tục điều tra, xử lý và giải quyết các vụ việc.
Và vụ án theo kiến nghị của đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng năm 2016.
Đồng thời tiếp tục kiện toàn, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của ban nội chính và các cơ quan trong khối nội chính ở địa phương.